Tính đến ngày cuối của tháng 8, tỉnh Phú Yên có hơn 10.000 hecta lúa hè thu có nguy cơ thiếu nước tưới.
Tuy nhiên trong những ngày vừa qua, trời có mưa, kết hợp chủ trương khoanh vùng, bơm tưới tiết kiệm và kết nối hệ thống thủy lợi cho những diện tích không chủ động nước.
Nên những chân ruộng bị hạn ở cuối kênh đã được cứu.
Mấy ngày qua, nông dân tỉnh Phú Yên tranh thủ ra đồng lấy nước bón phân làm cỏ cho cây lúa.
Hectare lúa tưởng chừng như bỏ hoang ở hợp tác xã nông nghiệp tổng hợp Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa.
Vụ này, Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Tổng hợp Xuân Hòa Đông, huyện Đông Hòa tưới 785 ha lúa hè thu cho nông dân.
Đến cuối tháng 7, do nắng hạn, gần 160 ha mất trắng, hơn 620 ha còn lại.
Chỉ có 240 ha chủ động được tưới nước, còn lại phải khoan giếng.
Chống hạn, nhờ trời mưa kết hợp với nguồn nước từ trạm bơm Nam Bình đưa về, toàn bộ 620 ha lúa của bà con nông dân đã được giải cứu. Hiện nay đến cuối thu hoạch thì bảo đảm chắc chắn là đủ cho tưới gần 600 hecta đủ để có lúa. Từ hiện nay là nước Nam Bình vẫn có để đưa xuống và nước nguồn thì cũng có mưa ít nhiều.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam, tỉnh Phú Yên đảm nhiệm tưới cho hơn 16.000 hecta lúa.
Mặc dù vậy nhưng ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo nông dân.
Phải tuân thủ lịch tưới từ nay đến cuối vụ và không được tự ý lấy nước ở cuối kênh.
Làm ảnh hưởng đến việc điều tiết nước của hệ thống thủy nông Đồng Cam.